Thực hiện tái cơ cấu ngành nông nghiệp nhằm tăng giá trị gia tăng nông sản.
Tỉnh Quảng Ngãi đã triển khai gần 200 mô hình sản xuất theo chuỗi giá trị.
Từ khâu sản xuất đến đầu ra cho nông sản.
Các mô hình chăn nuôi chủ yếu theo hướng trang trại vùng trung du, miền núi.
Mô hình trồng trọt tập trung ở cây ăn trái, rau xanh và lúa giống ở vùng đồng bằng.
Huyện đảo Lý Sơn. Đồng thời các dự án chăn nuôi Quảng Ngãi.
Ưu tiên phát triển con giống có thế mạnh tại địa phương, dễ đầu tư và chăm sóc.
Cùng với đó, tỉnh Quảng Ngãi xây dựng thương hiệu nông sản bản địa, chế biến và tìm đầu ra cung ứng sản phẩm của người nông dân. Việc ưu tiên phát triển các nguồn giống bản địa, sản xuất theo chuỗi giá trị, bước đầu, nông sản của người nông dân đã tiếp cận thị trường, tăng giá trị cho sản phẩm nông nghiệp. Hiện tỉnh Quảng Ngãi tiếp tục chọn lựa các mô hình tiêu biểu phù hợp để mở rộng, phát triển liên kết mạnh hơn cùng nhà nông.